Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đức Tùng.
Trú tại xã Ngọc Long, huyện Yên Mỹ về hành vi cướp tài sản.
Từ tin báo của bị hại, trình báo về việc sáng sớm ngày 28 tháng 9 bị chặn xe trên đường vắng.
Đối tượng dùng kéo nhọn đe dọa cướp túi xách bên trong có gần 1 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Yên Mỹ đã khẩn trương xác minh, bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đức Tùng.
Tại cơ quan điều tra, Tùng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đang tiếp tục đấu tranh làm rõ.